Sau gần một tuần đi vào hoạt động, xe buýt nhanh BRT bước đầu đã nhận được những ý kiến phản hồi tích cực từ phía người dân.
Bên cạnh đó, việc tiếp tục hoàn thiện hệ thống hạ tầng và rút kinh nghiệm khi đưa hệ thống xe buýt nhanh vào tham gia giao thông.
Được kỳ vọng sẽ góp phần phát triển hệ thống giao thông công cộng, giảm ùn tắc và tai nạn giao thông tại nước ta.
Đây là một điểm dừng đỗ xe buýt nhanh tại đường Láng Hạ, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Nếu như trước kia, điểm dừng đỗ này luôn trong tình trạng lộn xộn do việc tổ chức, điều tiết giao thông trên tuyến gặp nhiều khó khăn.
Gây xáo trộn tới các phương tiện khác, thì hiện nay điểm dừng đỗ này đã trở nên quy củ và thuận tiện hơn cho người dân.
Để có được kết quả này là do Sở Giao thông Vận tải Hà Nội và Tổng Công ty Vận tải Hà Nội đã thường xuyên cập nhật.
Ghi nhận các ý kiến của người dân để tiếp tục hoàn thiện hệ thống hạ tầng và rút kinh nghiệm cho hệ thống xe buýt nhanh.
Góp phần từng bước thay đổi thói quen sử dụng phương tiện công cộng của người dân thủ đô.
Là tuyến xe buýt nhanh này đi rất tiện lợi cho bà con và rất là tốt. Thế mà tinh thần phục vụ của lái xe hoặc là các nhân viên là rất là tốt. Đấy, tôi tin tưởng rằng tuyến xe này sẽ coi như là được lòng người dân và người dân sẽ đáp ứng được nhu cầu và đưa cái Hà Nội trở nên văn minh và lịch sự. Đây là một tuyến bút tôi thấy rất thuận lợi cho những người dân từ Hà Đông cho về tới Hà Nội.
Tôi đã đi thử rồi và hôm nay tôi lại được đi nữa, tôi thấy thuận lợi vô cùng.
Nếu như bà con nhân dân mình chấp hành theo quy định của giao thông vận tải.
Tức là đường dành riêng cho xe BRT được đảm bảo an toàn thì tuyến buýt thật là tuyệt vời của Việt Nam mình.
Tôi cũng mong là người dân Hà Nội là sẽ có ý thức đi xe buýt.
Để xe buýt sẽ phục vụ rộng rãi hơn và cho đỡ ùn tắc cho giao thông.
Được chính thức đưa vào khai thác từ ngày 31 tháng 12 năm 2016, 35.
Xe buýt nhanh BRT tuyến Kim Mã, Yên Nghĩa có tần suất hoạt động từ 3 đến 5 phút một chuyến.
Đã thu hút hàng nghìn người dân tham gia sử dụng.
chúng tôi hy vọng việc đầu tư vào đối tượng của các xe buýt nhanh
Sẽ đáp ứng được nhu cầu đi lại của người dân.
Hiện nay, dân số tăng nhanh cùng với việc sở hữu phương tiện cá nhân tăng cao.
Làm cho giao thông thành phố ngày càng phức tạp hơn.
Vì vậy, khi đưa ra và thực hiện dự án này.
Chúng tôi mong muốn sẽ nhận được sự đồng thuận, chung tay góp sức của tất cả mọi người.
Mặc dù còn nhiều khó khăn trở ngại cần khắc phục.
Tuy nhiên, hệ thống xe buýt nhanh BRT được hứa hẹn sẽ thay thế cho lượng phương tiện cá nhân đang ngày càng tăng cao.
Và trở thành loại hình giao thông công cộng chủ yếu như các nước tiên tiến trên thế giới đang sử dụng.
Có thể nói việc xây dựng và đưa vào vận hành tuyến xe buýt nhanh là một việc làm thiết thực.
Giúp giảm ùn tắc và tai nạn giao thông, đồng thời giảm tải cho hệ thống xe buýt hiện có.
Tuy nhiên, trong bối cảnh giao thông phức tạp như hiện nay.
Sẽ cần nhiều phương án tổ chức giao thông hơn nữa để tạo điều kiện cho xe buýt nhanh hoạt động hiệu quả.
Từng bước xây dựng thói quen đi lại văn minh, góp phần giảm ùn tắc trên địa bàn thủ đô và đáp ứng tốt nhất nhu cầu đi lại của người dân.